Liên quan đến vụ tàu cá Hàn Quốc trọng tải 29 tấn bị bốc cháy ngoài đảo Jeju, Hàn Quốc khiến 6 thuyền viên Việt Nam bị mất tích.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chỉ đạo Cục Quản lý Lao động ngoài nước phối hợp với Ban Quản lý Lao động Việt Nam tại Hàn Quốc để cập nhật tình hình, xử lý vụ việc.
Theo thông tin mới nhất, Cục Quản lý Lao động ngoài nước xác định các lao động trên được đưa đi bởi 4 doanh nghiệp và đã xác định cụ thể được danh tính các nạn nhân mất tích.
Cục cũng đã có công văn yêu cầu 4 doanh nghiệp này khẩn trương phối hợp với Ban Quản lý Lao động Việt Nam tại Hàn Quốc, đối tác và chủ tàu cùng cơ quan chức năng của Hàn Quốc để xác minh thông tin, hỗ trợ giải quyết vụ việc.
Hiện tại các lực lượng cứu nạn của Hàn Quốc vẫn đang tiếp tục tìm kiếm.
Truyền hình Nhân dân sẽ cập nhật thông tin trong các chương trình tiếp theo.